Sẽ có 16 đơn vị hành chính cấp huyện và 631 đơn vị hành chính cấp xã sẽ được sáp nhập trong giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2021.
Theo tinh thần nghị quyết 37 của Bộ Chính trị và nghị quyết 653 của Ban Thường vụ Quốc hội.
Những ý kiến đóng góp xây dựng nghị quyết của Chính phủ để triển khai sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện xã.
Cũng được trao đổi thẳng thắn và xây dựng vào sáng nay tại hội nghị lấy ý kiến khu vực miền Bắc do Bộ Nội vụ chủ trì.
Sau Bộ Chính trị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết về sắp xếp các đơn vị hành chính.
Theo quy định, sau 60 ngày Chính phủ ban hành nghị quyết và các hướng dẫn triển khai sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã.
Lộ trình từ nay đến năm 2021, các địa phương sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã chưa đạt 50%.
Về cả hai tiêu chuẩn diện tích tự nhiên và quy mô dân số.
Theo đó sẽ có 16 đơn vị hành chính cấp huyện và 631 đơn vị hành chính cấp xã sẽ được sáp nhập.
Các ý kiến tham luận tại hội nghị đều đánh giá cao và nhất trí quyết tâm đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị của Trung ương.
Từ kinh nghiệm thực tiễn sau 3 lần sáp nhập của thành phố Hà Nội.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Ngô Thị Thanh Hằng khẳng định việc sáp nhập sẽ tạo ra thay đổi tích cực.
Sắp xếp hợp lý các đơn vị hành chính ở cấp huyện và cấp xã thì sẽ tạo ra sự thay đổi tích cực.
Và tập trung được nguồn lực, phát huy được tiềm năng phát triển của địa phương.
Phù hợp với yêu cầu đẩy mạnh cải cách hành chính, nhất là tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.
Tiết kiệm được chi tiêu công, góp phần nâng cao đời sống của cán bộ công chức, hiệu lực hiệu quả của bộ máy hành chính.
Và sau sắp xếp thì các đơn vị cũng sẽ có thêm điều kiện thuận lợi để thực hiện tốt cái nhiệm vụ về phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên thì cái việc sắp xếp nhất là tách ra thì dễ nhưng.
Sáp nhập vào là một việc rất là khó và đòi hỏi cái sự thống nhất cao trong nhận thức và hành động để triển khai thực hiện.
Đồng quan điểm với Hà Nội, chia tách thì dễ, sáp nhập thì khó.
Vì đây là công việc nhạy cảm, đụng chạm đến nhiều vấn đề, các đại biểu đề nghị chính phủ sớm ban hành các quy định hướng dẫn.
Để các địa phương có đầy đủ cơ sở pháp lý để triển khai thực hiện.
Nhất là cơ chế chính sách đối với đội ngũ cán bộ và thời gian triển khai sáp nhập.
Để bảo đảm ổn định cho Đại hội Đảng các cấp sẽ diễn ra trong năm 2020.
Nếu như chúng ta chia tiến độ thực hiện ra thành hai đợt, một đợt chúng ta thực hiện vào năm 2019 và một đợt là thực hiện trong năm 20.
Thì chúng tôi e rằng cái việc thực hiện lần thứ hai nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc tiến hành đại hội Đảng bộ các cấp.
Từ cấp xã và từ đó dẫn đến ảnh hưởng đến cấp huyện và cấp tỉnh. Hết.
Quý 1 năm 2020 chúng ta mới sáp nhập một số xã cuối cùng.
Thì cái việc tính toán đến công tác cán bộ, sắp xếp nhân sự, chuẩn bị danh sách nhân sự.
Cho đến chuẩn bị các phương án đại hội sẽ không thể nào kịp.
Bên cạnh đó, các ý kiến cũng đề nghị chính phủ cần cho các địa phương chủ động giảm tỷ lệ cán bộ, công chức từng năm theo lộ trình.
Về nguồn kinh phí trung ương hỗ trợ cho địa phương còn khó khăn để tiến hành sáp nhập.
Ghi nhận các ý kiến đóng góp vào dự thảo nghị quyết, đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ nêu rõ, sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện, xã là nhiệm vụ quan trọng trong thời gian tới.
Bên cạnh quyết tâm triển khai nghị quyết vào cuộc sống, bảo đảm cho ổn định cho đại hội các cấp nhiệm kỳ.
Các cấp ủy và chính quyền, người đứng đầu cần lưu ý chăm lo đến lợi ích của nhân dân. Trong quá trình tổ chức thực hiện sắp xếp hành chính cấp huyện, cấp xã thì cần thực hiện tốt cái việc chuyển đổi giấy tờ cho công dân địa giới hành chính và chú trọng ổn định đời sống của người dân. Nhưng mà tất cả những cái chi phí về vấn đề chuyển đổi.
Đồng chí nhấn mạnh các cấp ủy chính quyền cần chủ động, quyết liệt triển khai với tinh thần cải cách hành chính tối đa.
Tránh sáp nhập một cách cơ học.
Qua sáp nhập phải tinh gọn, nâng cao chất lượng hoạt động của đội ngũ cán bộ.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, đồng thời phải tạo sự đồng thuận trong dân.
Thông qua việc lấy ý kiến cử tri và tuyên truyền sâu rộng trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.